Chủ tịch UBND thành phố Hà Nội Nguyễn Đức Trung vừa cho biết, từ năm 2017 đến năm 2018.
Mỗi năm thành phố sẽ chi 1 triệu đô la Mỹ để quảng bá hình ảnh trên kênh truyền hình CNN của Mỹ.
Thành phố đã thương thảo xong với hãng truyền hình Mỹ CNN để quảng bá hình ảnh của Hà Nội.
Trong vòng 2 năm từ ngày 1 tháng 1 năm 2017 đến 30.
Tháng 12 năm 2018, trước kia hoạt động xúc tiến đầu tư nằm ở các sở.
Còn hiện nay nằm ở một mối là trung tâm xúc tiến đầu tư.
Lãnh đạo thành phố hy vọng hoạt động quảng bá đặc biệt này sẽ mời gọi thêm nhiều du khách.
Và nhà đầu tư đến với Hà Nội hơn.
Chi phí quảng bá trong giai đoạn 2017-2018 sẽ là 2 triệu đô la Mỹ.